Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử các bị cáo là Nguyễn Thị Bình.
Nguyên cán bộ thanh tra tỉnh Hòa Bình, Nguyễn Quang Khi và Đinh Văn Việt cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã thành khẩn khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Căn cứ vào mức độ hành vi phạm tội của các bị cáo.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Bình 12 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và phải chấp hành tổng hợp hình phạt với ba bản án ở khung cao nhất là 30 năm tù giam.
Tuyên phạt 7 năm tù với Nguyễn Quang Khi và 8 năm tù đối với bị cáo Đinh Văn Việt.
Về trách nhiệm dân sự, các bị cáo buộc phải có trách nhiệm bồi hoàn toàn bộ số tiền đã chiếm đoạt của bốn người dân.